Quá trình tăng cường của không khí lạnh phương Bắc thì cũng khiến cho mưa quay trở lại với các tỉnh ven biển miền Trung từ gần sáng mai.
Mưa xuất hiện bắt đầu từ các tỉnh phía Bắc, bao gồm Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Sau đó sẽ lan dần xuống các tỉnh phía Nam và có khả năng kéo dài đến tận Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Do trời có mưa kết hợp thêm với những khí lạnh tràn xuống nên nền nhiệt độ nơi đây cũng có xu hướng giảm dần.
Riêng các tỉnh Bắc Trung Bộ, thời tiết chuyển sang trạng thái rét với mức nhiệt độ cao nhất ngày chỉ khoảng từ 19 đến 21 độ.
Từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi ngày mai nhiệt độ cũng chỉ phổ biến ở ngưỡng từ 23 đến 26 độ.
Trong khi đó các tỉnh Nam Trung Bộ từ Bình Định trở vào cho tới tận Bình Thuận, do nằm xa về phía Nam.
Nên tạm thời trong ngày mai thời tiết vẫn khá ổn định với trạng thái ít mưa, ngày nắng, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 28 đến 30 độ.
Trong đêm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ nhìn chung khá ổn định.
Với trạng thái mây thay đổi, ít mưa, ngày có nắng, khá thuận lợi cho các hoạt động lưu thông buôn bán của người dân.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên vào khoảng từ 26 đến 29 độ và 30 đến 32 độ ở Nam Bộ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, từ gần sáng mai ở Vịnh Bắc Bộ sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Trong khi ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Từ đêm nay đã xuất hiện gió mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Với các vùng biển miền Trung và Nam Bộ cũng như khu vực biển huyện đảo Trường Sa.
Từ chiều mai sẽ xuất hiện gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Kèm theo đó ở những khu vực này lại có mưa rào và rông.
Có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Do vậy các tàu thuyền không nên ra khơi trong thời điểm này.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.